Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng nay, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hải Phòng tổ chức gặp gỡ tiếp xúc gần 200 đại biểu là mẹ Việt Nam anh hùng, gia đình liệt sĩ, thương binh nặng tiêu biểu.
Thời gian qua, thành phố Hải Phòng thực hiện công tác tri ân các gia đình, phụng dưỡng 100% mẹ Việt Nam anh hùng với nhiều mức quả khác nhau.
Năm 2014, thành phố Hải Phòng tặng quà là 200.000 đồng, đến năm 2019, mức quà là 3 triệu 500 ngàn đồng cho các gia đình có công với cách mạng nhân dịp lễ Tết.
Tính riêng mức quà cho người có công với cách mạng năm 2019 là khoảng 358 tỷ đồng.
Song song quà tặng từ thành phố, việc tri ân cũng được thực hiện ở các quận huyện. Qua đây thể hiện sự quan tâm của thành phố đối với các gia đình chính sách.